Chủ tịch Ubnd tỉnh Cà Mau vừa chỉ đạo các sở ngành đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát.
Về việc lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá trên địa bàn tỉnh.
Những tàu không lắp đặt thiết bị theo quy định sẽ không được ra khơi đánh bắt thủy sản.
Theo đó, đối với các tàu cá thuộc diện bắt buộc lắp đặt thiết bị giám sát, nếu không lắp đặt.
Hoặc lắp đặt nhưng cố tình không bật thiết bị sẽ bị xử phạt nghiêm theo quy định.
Giám sát hành trình tàu cá là thiết bị dùng để theo dõi, giám sát vị trí tàu.
Và lưu dấu đoạn đường đi của tàu cá.
Các thông tin vị trí tàu cá, tốc độ di chuyển, đường đi, hướng đi, cảnh báo.
Được truyền từ thiết bị lắp trên tàu về máy chủ đặt tại bờ thông qua hệ thống vệ tinh.
Cũng như chủ tàu sẽ được theo dõi vị trí tàu bằng điện thoại thông minh.
Hoặc máy tính có kết nối internet.
Việc lắp đặt và bật thiết bị giám sát hành trình 24 trên 24 giờ không chỉ giúp tăng cường giám sát.
Quản lý tàu cá hoạt động trên biển và khắc phục thẻ vàng của Ủy ban châu Âu.
Mà còn hỗ trợ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển.